Sáng nay 28 tháng 10 tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh tổ chức lễ bế giảng lớp bồi dưỡng kiến thức mới.
Cho 95 cán bộ quy hoạch cấp chiến lược khóa 13 của Đảng, bao gồm lớp thứ nhất và lớp thứ hai.
Dự lễ có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng Phạm Minh Chính.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, trưởng ban chỉ đạo lớp bồi dưỡng, Võ Văn Thưởng, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng dự còn có các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, Nguyễn Xuân Thắng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Phó trưởng ban chỉ đạo lớp bồi dưỡng.
Tại khóa học, các học viên được học tập nghiên cứu những nội dung mới quan trọng gắn với việc triển khai.
Các văn kiện Đại hội toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Chương trình học tập bao gồm có 6 học phần với 44 chuyên đề do các giảng viên trong và ngoài nước giảng dạy.
Lớp bồi dưỡng năm nay có nhiều đổi mới về chương trình học tập cũng như cách tổ chức.
Thời gian đào tạo đã được rút ngắn từ hơn 4 tháng xuống còn 2 tháng rưỡi, nhưng vẫn bảo đảm chất lượng giảng dạy.
Với phương châm học đi đôi với hành, lý luận gắn với thực tiễn, 95 đồng chí học viên của hai lớp bồi dưỡng.
Đã chia thành 6 đoàn đi nghiên cứu thực tế ở 6 tỉnh.
Kết thúc khóa học, 100% học viên đạt loại giỏi và xuất sắc, trong đó có 20 học viên đạt loại xuất sắc được giám.
Viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh tặng bằng khen.